Công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, bảo đảm duy trì các hoạt động giao thương, hợp tác kinh tế. Bộ trưởng Bùi Thanh Sơn mong muốn hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác phòng chống dịch COVID-19, nhất là hợp tác vaccine và điều trị bệnh. Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam đề nghị Trung Quốc tạo thuận lợi về thủ tục thông quan cho hàng hóa Việt Nam, đặc biệt là nông sản qua các cửa khẩu biên giới, tránh tình trạng ách tắc cửa khẩu biên giới vào thời điểm cuối năm. Mở rộng các mặt hàng hoa quả xuất khẩu chính ngạch của Việt Nam, góp phần cân bằng cán cân thương mại song phương và duy trì chuỗi cung ứng và sản xuất của hai nước. Phối hợp thúc đẩy một số dự án về dân sinh do Trung Quốc viện trợ đạt tiến triển và sớm đưa vào sử dụng.
Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị khẳng định Trung Quốc sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với Việt Nam trong công tác phòng chống dịch, bao gồm hợp tác về vaccine.
Đồng thời tuyên bố Trung Quốc sẽ cung cấp thêm khoản viện trợ 20 triệu nhân dân tệ mua sắm thiết bị vật tư y tế phòng dịch và 500.000 liều vaccine ngừa COVID-19 cho các địa phương của Việt Nam.
Trước đó, vào hồi tháng 9 năm 2021, tỉnh Quảng Tây Trung Quốc viện trợ cho Việt Nam 800.000 liều vaccine Sinopharm cùng nhiều trang thiết bị vật tư y tế phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ngày 2 tháng 12 năm 2021, tại trụ sở Bộ Y tế đã diễn ra lễ nhận 500.000 liều vaccine phòng COVID-19.
AstraZeneca của chính phủ Argentina tặng chính phủ Việt Nam phục vụ công tác phòng chống dịch covid.
Giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế đại diện tiếp nhận từ ngài Luis Pablo Maria Beltramino, Đại sứ Cộng hòa Argentina tại Việt Nam.
Tham dự lễ tiếp nhận có lãnh đạo và chuyên viên các vụ cục văn phòng Bộ Y tế, Bộ Ngoại giao và một số đơn vị liên quan.
Phát biểu tại lễ tiếp nhận, giáo sư tiến sĩ Trần Văn Thuấn, Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Đã gần 50 năm kể từ khi Argentina và Việt Nam thiết lập.
Quan hệ ngoại giao vào năm 1973, quan hệ hợp tác giữa hai nước đang ngày càng tốt đẹp.
Đặc biệt, hai bên nhất trí tăng cường hợp tác, nâng cao chất lượng dịch vụ, hạ tầng y tế, đẩy lùi dịch bệnh COVID-19.
Tháng 11 năm 2021, Thủ tướng Chính phủ giao nhiệm vụ cho Bộ Y tế tiếp nhận 500.000 liều vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca.
Của chính phủ Argentina tặng chính phủ Việt Nam với trị giá hơn 2 triệu đô la Mỹ.
Với sự hỗ trợ của Bộ Y tế Argentina và Đại sứ quán Argentina tại Việt Nam.
Bộ Ngoại giao và các bộ ngành liên quan, số vaccine nói trên đã được chuyển đến Việt Nam an toàn vào ngày 24 tháng 11 năm 2021.
Thứ trưởng Trần Văn Thuấn bày tỏ lời trân trọng cảm ơn tới chính phủ và nhân dân Argentina, Bộ Y tế Argentina.
Đại sứ quán Argentina tại Việt Nam và nhất là ngài đại sứ Luis Pablo Maria Beltramino đã tặng và hỗ trợ chuyển giao số vaccine đến Việt Nam.
Bộ Y tế có kế hoạch sử dụng số vaccine này một cách hợp lý nhất nhằm nâng cao miễn dịch cho người dân.
Góp phần dự phòng và đẩy lùi COVID-19. Thứ trưởng Trần Văn Thuấn nói tại lễ tiếp nhận.
Tại buổi lễ, ngài Luis Pablo Maria Beltramino, Đại sứ Cộng hòa Argentina tại Việt Nam.
Đánh giá cao việc Việt Nam đã đạt được những bước tiến lớn trong chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Và bày tỏ niềm vui được đóng góp vào công tác phòng chống đại dịch COVID-19 của Việt Nam.
Thông qua việc trao tặng 500.000 liều vaccine phòng COVID-19.
Chúng tôi luôn ghi nhớ Việt Nam đã ủng hộ Argentina 20.000 khẩu trang.
Phục vụ phòng chống dịch COVID-19 năm 2020 và đây là lần đầu tiên chính phủ Argentina.
Viện trợ vaccine phòng COVID-19 cho một quốc gia khác.
Và Việt Nam cũng là quốc gia được Argentina viện trợ vaccine nhiều nhất đến nay.
Chúng ta cần tiếp tục hợp tác trong cuộc chiến phòng chống dịch bằng những việc làm cụ thể.
Về hợp tác y tế, trong đó có lĩnh vực dược phẩm.
Argentina sẽ cùng đồng hành với Việt Nam trong cuộc chiến này, ngài đại sứ chia sẻ.
Trước đó, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Nhật Bản, ngày 24 tháng 11.
Thủ tướng Nhật Bản thông báo chính phủ Nhật Bản sẽ hỗ trợ thêm 1,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cho chính phủ Việt Nam.
Thủ tướng Kishida Fumio nhiệt liệt chào mừng và đánh giá cao Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Thực hiện chuyến thăm chính thức Nhật Bản trên cương vị là khách quý đầu tiên của chính quyền mới Nhật Bản.
Khẳng định quan hệ hai nước phát triển vượt bậc những năm gần đây và đang ở giai đoạn tốt đẹp nhất trong lịch sử.
Nhấn mạnh đặc biệt coi trọng quan hệ với Việt Nam và đánh giá cao những thành tựu phát triển kinh tế.
Xã hội, vị thế vai trò ngày càng quan trọng của Việt Nam ở khu vực và trên thế giới.
Thủ tướng Kishida Fumio khẳng định hỗ trợ toàn diện Việt Nam trong phòng chống dịch COVID-19.
Thông báo chính phủ Nhật Bản sẽ hỗ trợ bổ sung 1,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19 cho chính phủ Việt Nam.
Thủ tướng Phạm Minh Chính trân trọng cảm ơn và đánh giá cao chính phủ và nhân dân Nhật Bản đến nay đã hỗ trợ cho Việt Nam.
Tổng cộng 5,6 triệu liều vaccine và nhiều trang thiết bị vật tư y tế khác.
Hai bên nhất trí tiếp tục hợp tác chặt chẽ.
Trong việc nghiên cứu và sản xuất vaccine và có thuốc điều trị COVID-19.
Hai thủ tướng cũng nhất trí việc cần tiếp tục thúc đẩy hợp tác an ninh quốc phòng hiệu quả, thực chất.
Đặc biệt trong lĩnh vực chuyển giao công nghệ trang bị quốc phòng, quân y, an ninh mạng.
Tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, khắc phục hậu quả chiến tranh tại Việt Nam.
Thúc đẩy hợp tác, nâng cao năng lực thực thi pháp luật trên biển.
Nhất trí tăng cường phối hợp hướng tới kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao năm 2023.
Xem xét mở lại đường bay thương mại, triển khai hộ chiếu vaccine.
Hai thủ tướng nhất trí thúc đẩy hợp tác phát triển kinh tế xã hội trước tác động tiêu cực của dịch bệnh COVID-19.
Thông qua phối hợp chặt chẽ, triển khai các dự án lớn như đường bộ cao tốc Bắc Nam.
Khu công nghệ cao Hòa Lạc, chiến lược công nghiệp hóa của Việt Nam, phát triển đô thị thông minh.
Phát triển cơ sở hạ tầng, tăng cường chuỗi cung ứng, triển khai sáng kiến chuyển đổi số.
Và sáng kiến đối tác hợp tác đổi mới công nghệ và sớm triển khai sáng kiến đa dạng hóa chuỗi cung ứng giữa hai nước.
Tích cực thúc đẩy các chương trình hợp tác sử dụng vốn viện trợ phát triển chính thức của Nhật Bản.
Trong giai đoạn phục hồi sau đại dịch COVID-19.
Nhân dịp này, hai thủ tướng nhất trí tích cực thúc đẩy các chương trình hợp tác sử dụng vốn viện trợ phát triển chính thức của Nhật Bản.
Trong giai đoạn phục hồi sau đại dịch COVID-19 nhằm đáp ứng các nhu cầu mới phát sinh.
Tương xứng với tiềm năng to lớn của quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng, tập trung vào bốn lĩnh vực hạ tầng giao thông.
Hạ tầng ứng phó với biến đổi khí hậu, y tế và chuyển đổi số, trên cơ sở ưu đãi, thủ tục tinh giản tối đa và linh hoạt trong quá trình thực hiện.
Quý vị thân mến, giữa lúc dịch Covid-19 diễn biến ngày càng phức tạp.
Sự xuất hiện của biến thể mới Omicron đang đe dọa thành quả chống dịch của nhiều nước trên thế giới.
Trong khi nước nào cũng phải đối mặt với khó khăn, thì những sự sẻ chia về vaccine hay thiết bị y tế thật đáng quý.
Xin được cảm ơn tình cảm của chính phủ, nhân dân các nước đã dành tặng cho Việt Nam.
Chính sự sẻ chia viện trợ của các bạn đã tiếp thêm động lực cho người dân Việt Nam mạnh mẽ vượt qua đại dịch.
Đến đây thì thời lượng của chương trình cũng đã kết thúc. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.